Bắt trước các video trên mạng xã hội có nội dung.
Mang dao kiếm đi chặt biển số xe mô tô.
Sau đó đăng tải lên Facebook.
Mới đây, một nhóm đối tượng trên địa bàn huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đã bị khởi tố về tội cướp tài sản.
Cụ thể, ngày 24 tháng 4.
Ngô Xuân Phương rủ bốn thanh thiếu niên khác.
Cùng chú tại huyện Đại Từ.
Mang theo một thanh kiếm bàn nhau tìm người đi xe mô tô.
Để chặt biển số.
Khi đến xã Cát Nê, huyện Đại Từ.
Nhóm đối tượng thấy một thanh thiếu niên.
Thì đuổi theo, dùng kiếm chém vào phần đuôi xe.
Để cướp biển số xe.
Và chém vào tay của nạn nhân.
Sau một hồi rượt đuổi, nạn nhân may mắn trốn thoát.
Còn phần đuôi xe có gắn biển kiểm soát.
Đã bị đứt hoàn toàn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố các bị can.
Về tội cướp tài sản.
Và tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Theo quy định của pháp luật.